Sáng nay, ngày 29 tháng 10, tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm.
Ngày truyền thống quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào và trao tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Tới dự lễ kỷ niệm về phía Việt Nam có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị Trương Hòa Bình.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Võ Văn Thưởng.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng Trần Thanh Mẫn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Đại tướng Lương Cường, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị.
Quân đội Nhân dân Việt Nam, các vị lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các cựu chiến sĩ.
Quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào.
Về phía Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào có Tổng Bí thư Chủ tịch nước Bunyang Volachit và đoàn đại biểu cấp cao.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Ngay sau cách mạng tháng 8 thành công, tháng 10 năm 1945, Chính phủ nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Và chính phủ Lào Isala đã ký hiệp ước tương trợ Lào Việt và hiệp định về tổ chức Liên quân Lào Việt.
Để sát cánh cùng đơn vị vũ trang yêu nước Lào chiến đấu, xây dựng và phát triển lực lượng.
Từ năm 1945 đến năm 1947, Trung ương Đảng và Chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa quyết định xây dựng.
Và phát triển các đơn vị Việt kiều giải phóng quân trên đất bạn Lào.
Ngày 30 tháng 10 năm 1949, Ban Thường vụ Trung ương Đảng Cộng sản Đông Dương quyết định.
Các lực lượng quân sự của Việt Nam chiến đấu và công tác giúp Lào tổ chức thành hệ thống riêng.
Và lấy danh nghĩa là quân tình nguyện.
Đây là mốc lịch sử quan trọng, đánh dấu bước phát triển và trưởng thành của lực lượng quân sự trên chiến trường Lào.
Khẳng định đường lối quan điểm đúng đắn của Đảng Cộng sản Việt Nam trong thực hiện nhiệm vụ quốc tế.
Với ý nghĩa, ngày 30 tháng 10 năm 1949 được lấy làm ngày truyền thống quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước đọc diễn văn kỷ niệm, Đại tướng Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch.
Đã nhắc lại lời của Chủ tịch Cay Sòn Phong Vi Hẳn, các đồng chí chiến sĩ quốc tế.
Đặc biệt Việt Nam, chấp hành chỉ thị của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã nêu cao tinh thần quốc tế vô sản trong sáng, yêu nhân dân Lào như bố mẹ, anh em ruột thịt của mình.
Đồng cam cộng khổ, hạt gạo cắn đôi, cọng rau bẻ nửa, nhận khó khăn về mình, dành thuận lợi cho chúng tôi.
Kề vai sắt cánh chiến đấu sống chết bên nhau với quân đội và nhân dân chúng tôi trong từng chiến hào.
Trên khắp chiến trường trong cả nước với tinh thần anh dũng tuyệt vời.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch khẳng định những chiến công xuất sắc của quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào.
Mãi mãi là bản hùng ca bất diệt, là biểu tượng của tình đoàn kết chiến đấu đặc biệt Việt Nam Lào trong quá khứ, hiện tại và tương lai.
Tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cho lực lượng quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam giúp cách mạng Lào đã có thành tích đặc biệt xuất sắc.
Giúp cách mạng Lào trong cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit.
Tặng bức tranh lưu niệm cho lực lượng quân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào.